Vâng thưa quý vị, nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn luôn được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đặt lên hàng đầu.
Tranh thủ từng giây từng phút để triển khai các phương án cứu người bị nạn và khống chế đám cháy.
Trong những tình thế đặc biệt nguy hiểm, thậm chí là có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Thế nhưng những khó khăn gian khổ mới thấy hết được những phẩm chất đáng quý của người lính phòng cháy chữa cháy.
Vâng, vụ việc cháy tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội vừa qua đã cướp đi rất nhiều sinh mệnh.
Nhưng cũng một lần nữa khẳng định sự nỗ lực của cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khi đã có mặt kịp thời.
Trong lúc mọi người chạy ra, những người lính ấy vẫn lao nhanh vào hiện trường cứu người và chữa cháy.
Tiếp cận hiện trường với tốc độ nhanh nhất có thể.
Dù người cần cứu ở.
Ngõ sâu, đường hẹp, tầng cao, nhưng không làm khó được việc chữa cháy và cứu người bị nạn của những người lính cứu hỏa.
Rất là áp lực khi trải qua rất nhiều tiếng để chữa cháy ở bên ngoài cũng như là vào trong đám cháy.
Lúc đám cháy được dập tắt, tôi cùng một số đồng đội có lên để kiểm tra.
Rà soát lại từng.
Căn phòng của từng ngôi nhà của từng tầng một.
Lúc đó tôi và đồng đội chỉ biết là cứu người thôi.
Lúc đó rất là sợ nhưng mà tôi vẫn cố kìm nén được cảm xúc để đi vào đám cháy.
Tôi nghĩ là việc làm cứu người của mình là việc làm cao cả và cần thiết, cho nên là.
Tôi đã vượt qua được nỗi sợ của bản thân.
Còn trong cái mất, những người lính cứu hỏa như những chiến binh chiến đấu với giặc lửa. Ngoan cường đến kiệt sức và bị thương.
Công an đến tất cả là hô các quân là đồng chí nào vào như thế nhanh chóng luôn, khẩn trương, không có lề mề, đi rất nhanh.
Mà các cháu cũng mệt, cũng không ăn được, chỉ có uống nước. Còn cháu còn.

Những người lính cứu hỏa này khi chọn đi theo con đường này không phải vì những gì to lớn, cao siêu, mà với các anh sẵn sàng xông pha vào những nơi nguy hiểm cứu giúp người dân trong lúc nguy nan là mệnh lệnh từ trái tim.